Và có thể thấy rằng trong lúc dịch bệnh vẫn còn diễn biến phức tạp thì một số quán karaoke vẫn lén lút hoạt động chui.
Vừa qua, Công an xã Vân Côn phối hợp với Công an huyện Hoài Đức, Hà Nội đã tiến hành kiểm tra và xử lý một số cơ sở kinh doanh karaoke vi phạm quy định về phòng chống dịch.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên INTV.
Khoảng 15 h ngày 4 tháng 1, lực lượng công an xã Vân Côn phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an huyện Hoài Đức.
Kiểm tra đối với cơ sở kinh doanh karaoke Top One có địa chỉ tại thôn Phương Quan, xã Vân Côn, huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội, do Vũ Đắc Thụy làm chủ.
Tại thời điểm kiểm tra, bên ngoài quán không có biển hiệu.
Bên trong, cơ quan công an phát hiện có 16 người, gồm 3 nam và 13 nữ.
Người quản lý tại đây khai nhận cơ sở này đang nghỉ hoạt động.
Trước dịch thì các bạn ở đây, đến dịch các bạn không về được thì các bạn ở đây, mình nuôi các bạn.
Mục đích là các bạn vào dọn dẹp phòng hát khi khách đến hát.
Khi được đề cập.
Giờ đang là thời điểm hết giãn cách, tại sao quán hát lại không cho những người này về địa phương?
Thì chủ cơ sở tiếp tục lý giải.
Mình không giữ, mình cũng không cấm. Mình.
Mình phải bù lỗ ra để mình lấy kinh phí mình nuôi các bạn.
Có việc lúc nào thì làm lúc ý, mà không có việc thì các bạn được nghỉ.
Khi khách hát xong thì các bạn vào dọn phòng.
Lời khai của người quản lý, nhân viên ở đây đều mới vào làm tầm 6 đến 7 tháng.
Tuyển chọn tự do, không có hợp đồng lao động và không có bất kỳ ký kết ràng.
Mục nào. Các nhân viên đều có tuổi đời rất trẻ, sinh từ năm 2001 đến 2004.
Lời khai là vậy, nhưng khi phóng viên lựa chọn bất kỳ một nhân viên để hỏi.
Thì câu trả lời lại không phải như vậy.
Em hay để tắm.
tuyển vào để làm công việc gì
Đến đây thôi ạ. Là em lướt trên Facebook thấy thôi ạ. Người ta vẫn nhận bình thường thôi ạ. Tại sao quán không có biển mà em lại biết là đến đây để tìm việc? Có người tuyển em vào vậy. Tuyển vào để làm công việc gì? Dọn dẹp phòng hát rồi nấu ăn rồi phụ nấu ăn cho nhân viên rồi ấy ăn đấy chị.
Sau khi lập biên bản và yêu cầu những người có mặt trong quán khai báo y tế phục vụ công tác giả soát dịch bệnh.
Công an xã Vân Côn và đội cảnh sát hình sự công an huyện Hoài Đức đã đưa chủ cơ sở và số nhân viên về trụ sở làm việc lấy lời khai.
Phục vụ công tác điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Mặc dù là trong thời gian vừa qua là chính quyền địa phương cũng tổ chức tuyên truyền rất nhiều về các cái công tác về phòng chống dịch.
Tuy nhiên là thứ nhất là do cái ý thức của một số bộ phận quần chúng nhân dân và những cái trường hợp mà lao động đến đây để làm việc.
Thì cái việc tập trung đông người này tuy là đã được hạn chế rất nhiều nhưng mà nó vẫn có cái tiềm ẩn xảy ra.
Trong thời gian tới thì chúng tôi cũng tiếp tục, thứ nhất là tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Thứ hai cũng là tăng cường công tác kiểm tra lưu trú, tạm trú để xử lý các trường hợp quy định.
Hiện công an xã Vân Côn đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với 9 nhân viên về lỗi không thực hiện đúng quy định về đăng ký tạm trú.
Với những công dân chưa đủ tuổi lao động, công an xã đã liên hệ với gia đình để đưa về địa phương.
Lập hồ sơ xử lý chủ cơ sở về các vi phạm liên quan đến việc sử dụng lao động.